Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 13 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 58 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 333 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 323 ca, số ca còn đang điều trị là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 6.475 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 136 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.478 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 861 người.